tháng mười hai năm hai nghìn sáu là bí thư đảng ủy khối các cơ quan tỉnh vĩnh phúc
tháng một năm hai nghìn chín là chủ tịch liên đoàn lao động tỉnh vĩnh phúc
tháng mười năm hai nghìn mười là chủ nhiệm ủy ban kiểm tra tỉnh ủy vĩnh phúc
tháng năm năm hai nghìn mười hai là trưởng ban tổ chức tỉnh ủy vĩnh phúc
Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Vĩnh Phúc. Tháng 10 năm 2010 là chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Vĩnh Phúc. Tháng 5 năm 2012 là trưởng ban tổ chức Tỉnh ủy Vĩnh Phúc. Từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 2.
Bà Lan được bầu làm Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc khóa 15.
Nhiệm kỳ 2010-2015, kiêm trưởng ban tổ chức tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Tháng 2 năm 2015, tại hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc lần thứ 29 khóa 15.
Bà Lan được bầu giữ chức bí thư tỉnh ủy nhiệm kỳ 2000.
Tháng 4 năm 2015, Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa 15, họp kỳ thứ 12 bất thường.
Tại kỳ họp này, bà Lan được bầu giữ chức vụ.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa mười năm.
Đến tháng 10 năm 2015, bà tái đắc cử bí thư tỉnh ủy.
Tháng 3 năm 2016, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Bà Lan được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Tháng 10 năm 2020, bà tiếp tục được bầu làm bí thư tỉnh ủy với số phiếu tuyệt đối.
Ngày 30 tháng 10 năm 2020, tại kỳ họp thứ 18, Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Khóa 16, bà Lan được bầu làm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Ngày 30 tháng 1 năm 2021, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bà Lan tiếp tục được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Còn đây là ông Lê Duy Thành, sinh năm 1969, quê ở xã Vũ Di, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Có trình độ cao cấp lý luận chính trị.
Và là tiến sĩ kinh tế.
Giai đoạn trước năm 2013, ông Thành là cán bộ cấp cơ sở.
Sau đó giữ các chức vụ như Cục Phó Cục Thuế tỉnh Vĩnh Phúc, Bí thư huyện ủy Lập Thạch.
Tháng 10 năm 2013, ông Thành được Thủ tướng phê chuẩn kết quả bầu bổ sung chức vụ.
phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh vĩnh phúc nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Tháng 7 năm 2020, tại hội nghị lần thứ 33 Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc.
Ông Thành được bầu giữ chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Đến cuối tháng 10 năm 2020, ông Lê Duy Thành được giới thiệu và bầu làm Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc với tỷ lệ là 100%. Theo Trung tướng Tô Ân Sô, tập đoàn Phúc Sơn.
Hoạt động tại Vĩnh Phúc từ năm 2004, là doanh nghiệp vừa phải, hoạt động trong phạm vi cấp huyện.
Từ năm 2015, doanh nghiệp này vươn mình mạnh mẽ khi nhận được nhiều công trình từ Bắc đến Nam.
Hiện doanh nghiệp có 21 dự án với tổng mức đầu tư là hơn 40.000 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, bước đầu xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc cho thấy tập đoàn Phúc Sơn đã bỏ.
Ngoài sổ sách, không kê khai tài chính, trốn thuế gây thiệt hại cho nhà nước hơn 640 tỷ đồng.
Hiện tập đoàn này còn nợ thuế hàng chục tỷ đồng. Nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện bàn.
Giao nhưng đã bán và thu tiền nhưng không giao đất cho nhà đầu tư, gây thiệt hại cho người dân hàng.
Chục nghìn tỷ đồng. Để dẫn đến vi phạm trên, Trung tướng Tô Ân Sô cho hay, có trách nhiệm của cơ quan quản.
Lý khi không kiểm soát hoạt động kê khai tài chính, nên mặc dù doanh nghiệp không thực hiện nghĩa vụ.
Tài chính, thuế nhưng vẫn hoạt động. Không nắm được năng lực thực tế của doanh nghiệp khi nhận.
Dự án dẫn đến việc doanh nghiệp nhỏ cấp huyện nhưng vươn xa khắp nơi, trúng thầu nhiều dự án hàng.
Nghìn tỷ đồng, trong khi năng lực của công ty vừa phải. Nhiều tập đoàn hùng mạnh cũng không nhận được.
Các dự án này.
Cùng với hai bị can Hoàng Thị Thúy Lan và Lê Duy Thành, các bị can Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân, đại biểu Hội.
Đồng nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, nguyên giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi, cùng bị khởi tố.
Bị can bắt tạm giam về tội nhận hối lộ. Trong số 9 bị can còn có các ông Hà Hoàng Việt Phương.
Trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải, Phạm Ngọc Thủy, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Nguyên trưởng phòng kỹ thuật và chất lượng Sở Giao thông Vận tải. Ông Lê Quốc Đạt, Giám đốc Ban Quản.
Lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông, nguyên trưởng phòng quản lý đầu tư Sở Giao thông.
Vận tải tỉnh Quảng Ngãi và ông Phạm Ngọc Cương, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Phúc Sơn, cùng bị khởi tố.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật Hình sự.
Ông Đặng Trung Hoành, Chánh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, bị khởi tố về tội lợi.
Dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi, quy định tại khoản 3 điều 366 Bộ luật Hình sự.
Ngày 25 tháng 2, cơ quan điều tra có công văn về việc cung cấp thông tin.
Tài liệu gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi. Theo đó, cơ quan điều tra cho biết.
Xác minh vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong lĩnh vực thuế, kế toán, đầu tư.
Thực hiện các dự án, công trình xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn và các đơn vị liên quan.
Thực hiện đầu tư xây dựng, kê khai, thực hiện nghĩa vụ thuế, thanh tra, kiểm tra các dự án, công trình.
Do công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn và các công ty thành viên làm chủ đầu tư, thi công tại Quảng Ngãi.
Ngày 27 tháng 2, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi có văn bản khẩn yêu cầu thủ trưởng các sở.
Kế hoạch và Đầu tư, Xây dựng, Tài nguyên và Môi trường, Tài chính, Nội vụ và Cục Thuế tỉnh cung.
Cấp kịp thời, đầy đủ các thông tin, tài liệu theo yêu cầu của Cục Cảnh sát Kinh tế.
Năm 2012, tập đoàn Phúc Sơn của Nguyễn Văn Hậu, tên thường gọi là Hậu Pháo, Chủ tịch Hội đồng.
Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn trúng gói thầu thi công xây lắp dự án đường bờ Nam sông.
Trà Khúc với số vốn là 999 tỷ đồng do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi làm chủ đầu tư.
Dự án có tổng chiều dài toàn tuyến hơn 8,7 km, nền đường rộng 36 m, mặt đường rộng 22 m.
Được thảm bê tông nhựa. Dự án có điểm đầu giáp với quốc lộ 11 tại km 1057 và điểm cuối.
Giáp nút giao thông dẫn vào cầu Cổ Lũy. Tuyến đường được thiết kế theo tiêu chuẩn đường phố.
Chính cấp 2 đô thị chạy dọc bờ nam sông Trà Khúc qua các xã phường của thành phố Quảng Ngãi.
Vào tháng 9 năm 2015, Thanh tra Chính phủ có kết luận thanh tra đối với dự án đường bờ Nam sông.
Trà Khúc. Theo đó, dự án này và dự án kè bờ Nam sông Trà Khúc không có sự đồng bộ về quy hoạch.
Kế hoạch đầu tư và quy mô phân kỳ đầu tư nên nhiều hạng mục chồng lên nhau, phải phá bỏ.
Gây lãng phí hơn 11,3 tỷ đồng.
Dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc do tập đoàn Phúc Sơn thi công đã không thi công 10 đường công vụ.
Đi qua thành phố Quảng Ngãi. Dự toán áp dụng sai tỷ lệ chi phí trực tiếp khác, tỷ lệ tận dụng đất.
Tính sai loại ô tô vận chuyển, phải giảm trừ thanh toán hơn 8,4 tỷ đồng.
Ngoài ra, dự án còn có nhiều biểu hiện thông đồng giữa các nhà thầu để cho một đơn vị trúng thầu.
Ở gói số 12 xây lắp, gói số 14 tư vấn giám sát thi công.
Năm 2022, tập đoàn Phúc Sơn được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chấp thuận dự án khu đô thị Bàu Giang với.
Quy mô là 49,6 hectare, trong đó có hàng chục hectare là đất lúa. Tổng mức đầu tư là 3.300 tỷ đồng do công.
Ty cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long làm chủ đầu tư. Công ty này là thành viên của.
Tập đoàn Phúc Sơn. Dự án được đầu tư với mục tiêu xây dựng một khu đô thị mới văn minh hiện đại.
Đồng bộ với cơ sở hạ tầng kỹ thuật, xã hội.
Kết chặt chẽ với cảnh quan xung quanh, phù hợp với định hướng quy hoạch của thành phố Quảng Ngãi.
Và huyện Tư Nghĩa. Tuy nhiên đến nay, khu vực thuộc đô thị Bàu Giang vẫn còn là bãi đất hoang.
Khiến cỏ dại mọc hoang trên khắp các đồng ruộng. Ngày 8 tháng 3, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ.
Chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật. Trong các dự án của tập đoàn Phúc Sơn đầu tư.
Có 3 dự án BT tại sân bay Nha Trang. Các dự án này nhiều năm liền chậm tiến độ.
Không thể đưa vào khai thác vào cuối năm 2017 như doanh nghiệp đã cam kết.
Theo hồ sơ, tập đoàn Phúc Sơn là nhà đầu tư được tỉnh Khánh Hòa giao thực hiện các dự án.
Các tuyến đường, các nút giao kết nối sân bay Nha Trang, dự án đường vành đai kết nối với nút.
Sao Ngọc Hội và dự án nút giao thông Ngọc Hội theo hình thức hợp đồng BT. Nguồn vốn để thanh.
Toán cho các dự án BT là các quỹ đất thuộc khu đô thị, thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang.
Tính đến tháng 8 năm 2022, tổng tiến độ 3 dự án BT của tập đoàn Phúc Sơn đạt khoảng 38% tổng chi.
Phí đầu tư là 1.284 tỷ đồng. Việc chậm tiến độ các dự án BT của tập đoàn Phúc Sơn gây nhiều bức xúc.
Cho dư luận. Cũng liên quan đến hoạt động ở Khánh Hòa, tập đoàn Phúc Sơn bị địa phương này truy thu.
Tiền 12.000 tỷ đồng tại dự án khu trung tâm đô thị thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang.
Cụ thể vào tháng 8 năm 2022, Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa có văn bản gửi Tập đoàn Phúc Sơn về việc.
Thực hiện nghĩa vụ tài chính tại dự án nói trên với số tiền là 11 tỷ 994 triệu đồng. Số tiền này được.
Dựa trên số liệu kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại thông báo số 680 năm 2019 và văn.
Bản mới nhất của Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa. Ngay sau khi nhận được thông báo của Ủy ban nhân.
Dân tỉnh Khánh Hòa đề nghị nộp số tiền trên. Ngày 8 tháng 8 năm 2022, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần.
Tập đoàn Phúc Sơn Nguyễn Văn Hậu đã có văn bản trả lời đối với số tiền phải nộp này. Theo yêu cầu.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh và Cục Thuế tỉnh Khánh Hòa, nhà đầu tư nhận thấy là chưa có đủ căn cứ.
Lý để tính toán, xác định, đảm bảo theo nguyên tắc ngang bằng giá trong việc thực hiện đầu tư xây.
Dựng các dự án theo hình thức BT. Việc phê duyệt giá đất tại khu vực sân bay Nha Trang và thủ tục.
Thanh toán các dự án BT chưa được thực hiện. Tại Khánh Hòa, doanh nghiệp này vướng nhiều lùm xùm liên.
Quan dự án khu trung tâm đô thị, thương mại, dịch vụ, tài chính du lịch Nha Trang tại sân bay Nha Trang.
Sân bay Nha Trang có diện tích 186 ha, nằm giữa trung tâm thành phố. Sau năm 1975, ngoài mục đích.
Quân sự, nơi này còn phục vụ các chuyến bay chở khách tới địa phương. Từ năm 2004, sau khi sân.
Bay Cam Ranh hoàn thành, sân bay Nha Trang ngừng đón khách, trở thành căn cứ quân đội. Đến năm
Một phần đất nơi đây được giao cho địa phương nhằm phát triển kinh tế xã hội. Để thực hiện các dự.
Án BT, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã dùng quỹ đất thanh toán tại sân bay Nha Trang. Công ty Phúc Sơn.
Thực hiện 3 dự án BT với mức đầu tư khoảng 3.562 tỷ đồng, gồm các tuyến đường, các nút giao thông kết.
Nối với khu sân bay Nha Trang, nút giao thông Ngọc Hội, đường vành đai kết nối nút giao thông Ngọc Hội.
Đổi lại, doanh nghiệp được giao quỹ đất trên 20 ha tại sân bay Nha Trang để thực hiện dự án khu trung.
Tâm đô thị, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang.
Giá trị quỹ đất lúc đó là tạm tính. Cả ba dự án BT này đều không qua đấu giá, được chỉ định giao.
Cho tập đoàn Phúc Sơn. Doanh nghiệp này cũng cam kết đưa các công trình trên vào hoạt động vào năm hai nghìn.
Song những dự án trên đều chậm tiến độ. Nút giao thông Ngọc Hội cơ bản đưa vào hoạt động.
Cạnh đó, chủ đầu tư vẫn chưa nhận được mặt bằng đối với nhánh phía Bắc N4 nên vẫn đang chờ mặt.
Bằng mới để có kế hoạch thi công.
ngoài chậm tiến độ các dự án bt đều không qua đầu giá được chỉ định giao cho tập đoàn phúc sơn
Sơn cũng vướng vào lùm xùm liên quan việc truy thu hơn 11.000 tỷ.
Đồng vào ngân sách nhà nước liên quan dự án khu trung tâm đô thị thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch.
Nha Trang. Tuy nhiên đến nay, doanh nghiệp này chưa thực hiện được nghĩa vụ tài chính, các dự án vẫn đang.
Dở dang. Hiện nay, các sai phạm liên quan đến các dự án đất đai tại sân bay Nha Trang có dấu hiệu phạm.
Tội đã được công an tỉnh Khánh Hòa chuyển hồ sơ cho cơ quan điều tra thuộc Bộ Quốc phòng.
Xem xét xử lý theo thẩm quyền. Vì vậy, đối với số tiền mà tỉnh đã thông báo nhưng công ty cổ phần.
Tập đoàn Phúc Sơn chưa chấp nhận nộp vào ngân sách nhà nước. Theo lãnh đạo cơ quan chức năng của tỉnh.
Khánh Hòa phải chờ kết quả xử lý của cơ quan điều tra thuộc Bộ Quốc phòng hoặc phán quyết của tòa án.
Để buộc doanh nghiệp phải chấp hành thực hiện.
Ngày 26 tháng 2 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ.

Phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra xác minh, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.